Trận mưa lũ lịch sử trong tháng 10 vừa qua đã gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản cho huyện vùng cao Trạm Tấu.
Ngoài 13 người thiệt mạng và mất tích thì có đến 182 công trình thủy lợi của huyện vùng cao này cũng bị hư hỏng nặng.
Ngay sau khi mưa lũ, công tác khắc phục đã được khẩn trương triển khai để bảo đảm cuộc sống cũng như là sinh hoạt của người dân.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Yên Bái.
Sau trận lũ lịch sử tháng 10 vừa qua, công trình thủy lợi Kết Linh, xã Hát Lừu đã bị cuốn trôi 50 mét kênh dẫn nước và hàng trăm mét kênh bị đất đá vùi lấp.
Để nhanh chóng khôi phục lại công trình, xí nghiệp thủy nông Trạm Tấu thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Nghĩa Văn đã triển khai phương án nối hai điểm kênh bằng ống nhựa HDPE phi 200.
Với phương án khắc phục này, không chỉ góp phần tiết kiệm chi phí và thời gian mà còn đẩy nhanh được tiến độ khắc phục các công trình thủy lợi khác.
Trong quá trình khắc phục bão lũ thì về phía xí nghiệp chúng tôi thì đã cấp toàn bộ cái ống HDPE từ D75 cho đến D250 và dùng các cái vật liệu tại địa phương để xử lý tạm thời cấp nước trước mắt.
Trận mưa lũ lịch sử vừa qua, toàn xã Hát Lừu có 18 trên tổng số 25 công trình thủy lợi bị thiệt hại nặng nề.
năm mươi một hectare ruộng
Hecta ruộng bị cuốn trôi, là xã vùng cao thuần nông, đời sống của nhân dân chủ yếu dựa vào canh tác lúa.
Do vậy, việc khắc phục nhanh chóng các công trình thủy lợi bị thiệt hại sẽ góp phần giúp cho người dân xã Hát Lừu có đủ nguồn nước tưới phục vụ sản xuất vụ đông xuân sắp tới.
Đối với xã thì cái thứ nhất thì kiến nghị tỉnh, huyện có cái kinh phí lớn để sửa chữa, mang tính là sửa chữa khắc phục kiên cố, tức là bê tông hóa.
Cơ thì để đảm bảo cho.
Trên 25 công trình thủy lợi của xã là có cái nước tưới tiêu phục vụ cho bà con sản xuất ấy, thì phải có cái nguồn vốn hỗ trợ lớn, tức là mang tính tức là kiên cố hóa bê tông.
Còn đây thì chỉ có chạy ống các thứ thì chỉ có một vài vụ là chắc chắn là sẽ không ổn định lâu dài.
Đối với ngành nông nghiệp thì chúng tôi tiếp tục chỉ đạo Ban quản lý xí nghiệp Thủy nông Nghĩa Văn Trạm Tấu.
Phối hợp cùng Ủy ban nhân dân các xã tiếp tục rà soát toàn bộ các công trình còn mà chưa thống kê hết.
Đưa vào danh mục đầu tư sửa chữa cùng với việc mà khắc phục 182 công trình theo cái thứ tự ưu tiên từ cái mức độ hư hỏng khó khăn trước.
Và công trình cấp thiết nhất để phục vụ cho sản xuất vụ đông xuân.
Đồng thời theo đó thì ngành nông nghiệp cũng đã tham mưu cho Ủy ban huyện báo cáo với tỉnh đề xuất danh mục 26 công trình mà huyện không có khả năng để khắc phục được để.
Đề nghị tỉnh có hỗ trợ thêm cái nguồn kinh phí để khắc phục khẩn cấp cho các công trình này đảm bảo cho.
nhiệm vụ chính trị của huyện cũng như là nhiệm vụ sản xuất đông xuân của hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Là huyện vùng cao, người dân chủ yếu sống bằng làm nông nghiệp.
Việc nhanh chóng khắc phục những công trình thủy lợi để đảm bảo nước cho việc gieo cấy vụ đông xuân đang là mục tiêu cấp bách.
Góp phần giảm thiểu nguy cơ thiếu đói và đảm bảo an ninh lương thực cho nhân dân sau mưa lũ.